Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao tỉnh Ninh Bình.
Cục Hợp tác Quốc tế, Hội Nghệ sĩ múa Việt Nam tổ chức khai mạc Liên hoan múa quốc tế hai nghìn.
Tham dự cuộc thi lần này có 9 đoàn nghệ thuật trong nước và 15 đoàn nghệ thuật nước ngoài ở các quốc gia.
Bangladesh, Campuchia, Colombia, Trung Quốc, Ai Cập, Indonesia, Nhật Bản, Hàn Quốc, Lào, Malaysia.
Việt Nam, Myanmar, Philippines, Liên bang Nga và Singapore.
Liên hoan múa quốc tế năm 2017 được tổ chức tại Ninh Bình là hoạt động nằm trong chuỗi các hoạt động.
Kỷ niệm 1050 năm Đinh Bộ Lĩnh lên ngôi hoàng đế, lập nên nhà nước phong kiến tập quyền đầu tiên.
Tại Việt Nam 968 2018. Cuộc thi Liên hoan múa quốc tế tại Ninh Bình diễn ra từ ngày 16 đến ngày 22 tháng 9.